Tình trạng phong tỏa ở khu vực biên giới với Ba Lan vẫn đang xảy ra do cuộc biểu tình của các tài xế xe tải và nông dân Ba Lan.
Nhằm phản đối các thỏa thuận thương mại giữa Liên minh châu Âu EU với Kiev tiếp diễn.
Theo lực lượng biên phòng Ukraine, tính đến ngày hôm qua, có khoảng 2.400 xe tải đang xếp hàng để qua Ukraine từ Ba Lan theo cả bốn hướng.
Xuất khẩu của Ukraine qua Ba Lan đã giảm mạnh kể từ khi các tài xế xe tải và nông dân Ba Lan chặn các cửa khẩu biên giới hồi đầu tháng trước.
Nhằm phản đối các quy định thương mại của EU đối với Kiev.
Tại một số trạm kiểm soát, hoạt động xuất khẩu gần như đã bị dừng hoàn toàn, trong khi lượng hàng hóa xuất khẩu của Ukraine qua biên giới đã giảm 40%.
Hội đồng Vận tải, Viễn thông và Năng lượng của EU dự kiến sẽ gặp nhau trong tháng này để thảo luận về tình hình.